Tội phạm cướp, cướp giật tài sản là một trong những tội phạm nguy hiểm gây tâm lý hoang mang lo sợ trong nhân dân và ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Ghi nhận tại Hải Phòng trong thời gian gần đây, loại tội phạm này có những diễn biến phức tạp.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng đã triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ, tăng cường công tác phòng ngừa đấu tranh, bắt giữ và làm rõ nhiều vụ cướp, cướp giật tài sản, góp phần ổn định tình hình, trấn an dư luận quần chúng nhân dân.

cảnh sát hình sự công an tp hải phòng đã triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ tăng cường công tác phòng ngừa đấu tranh góp phần ổn định tình hình chấn an dư luận quần chúng nhân dân
cảnh sát hình sự công an tp hải phòng đã triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ tăng cường công tác phòng ngừa đấu tranh cướp giật tài sản góp phần ổn định tình hình chấn an dư luận quần chúng nhân dân

Nhanh chóng đến trình báo công an gần nhất để lực lượng chức năng kịp thời điều tra, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.